Thưa quý vị, văn hóa ứng xử của lực lượng công an nhân dân giữ vai trò đặc biệt quan trọng đối với các mặt công tác công an.
Mỗi hành vi, cử chỉ, lời nói hay thái độ ứng xử của cán bộ chiến sĩ công an chính là thước đo để nhân dân đánh giá về trình độ văn hóa.
Năng lực công tác, tư cách đạo đức cách mạng cũng như uy tín của lực lượng công an nhân dân nói chung.
Thực hiện văn hóa ứng xử trong công tác công an đóng vai trò vô cùng quan trọng.
Nhưng thời gian gần đây có một bộ phận không nhỏ thoái hóa biến chất, không đủ tư cách, phẩm chất đạo đức.
Đã bị loại bỏ khỏi ngành để giữ vững niềm tin vào lực lượng bảo vệ chính quyền, bảo vệ pháp luật.
Cuối năm 2019, Giám đốc Công an thành phố Hà Nội và Giám đốc Công an tỉnh Thái Nguyên đã ký quyết định kỷ luật.
Bằng hình thức hạ bậc hàm và cho ra khỏi ngành đối với các trường hợp của đại úy.
Lê Thị Hiền và Thượng úy Nguyễn Sô Việt sau khi có những hành vi lời lẽ chợ búa không đúng mực.
Làm náo động sân bay Tân Sơn Nhất hay ném xúc xích vào nữ nhân viên bán hàng.
Rồi tát vào mặt nam nhân viên tại một trạm dừng nghỉ trước sự chứng kiến của nhiều người.
Quyết định kỷ luật nói trên thể hiện sự kiên quyết, nghiêm minh trong xử lý những cán bộ chiến sĩ vi phạm.
Không bao che các hành vi vi phạm của lãnh đạo ngành công an.
Trước hết tôi đánh giá là đấy là những cái hành vi thiếu văn hóa.
Và nó gây ra những cái hệ lụy.
Phức tạp cho xã hội, đặc biệt là với hình ảnh của người chiến sĩ công an.
Và tôi đánh giá cao cái việc mà xử lý nghiêm minh những cái hành vi lệch chuẩn như vậy.
Thứ nhất là để cho xã hội có một cái niềm tin là những cái hành vi lệch chuẩn như vậy sẽ bị trừng phạt.
Việc xử lý này nó có tính chất răn đe.
Thứ hai, cũng có thể làm cho người ta có cái cách nhìn nhận nó đúng hơn về hình ảnh của những người chiến sĩ công an.
Thưa quý vị.
Có vẻ như chưa thực sự công bằng khi dư luận quá tập trung vào những hành vi không đúng mực.
Trong khi đó, để giữ gìn hình ảnh lực lượng công an nhân dân, giữ gìn niềm tin của người dân vào lực lượng.
Cán bộ chiến sĩ công an nhân dân trên cả nước vẫn đang hết mình để bảo vệ giữ gìn an ninh trật tự.
Bảo đảm cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Và đã có không ít những cán bộ chiến sĩ phải đổ máu, thậm chí là hy sinh thân mình vì lý tưởng cao đẹp.
Cũng như sự ổn định của cả xã hội và sự an toàn của người dân.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh.
Phát huy vai trò nòng cốt trong công tác giữ gìn an ninh trật tự tại cơ sở.
Thời gian qua, Công an huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh luôn làm tốt công tác tuyên truyền.
Vận động nhân dân tham gia giữ gìn an ninh trật tự.
Thực hiện ứng xử có văn hóa trong việc xây dựng hình ảnh người chiến sĩ công an nhân dân.
Thực hiện văn hóa ứng xử trong công tác công an đóng vai trò vô cùng quan trọng.
Không chỉ giúp cho mỗi cán bộ chiến sĩ.
hoàn thiện bản thân, hoàn thành xuất sắc các nhiệm vụ công tác được giao.
Mà còn góp phần làm cho hình ảnh của lực lượng đẹp hơn, gần gũi hơn trong lòng nhân dân. Các chú công an đi đêm về hôm vất vả, rất chi là vất vả, bác con bác đây không được. Cứ nghe điện gọi là lên đường, không kể giờ giấc nào, khi đêm hôm 1, 2 giờ sáng, 3, 4 giờ sáng, giờ nào cũng lên đường hết để là giúp dân, có trách nhiệm với dân, để dân có một giấc ngủ ngon lành.
Vẫn còn đâu đó những hình ảnh nhân văn, đậm nghĩa, đậm tình người công an nhân dân.
Trong giao tiếp, trong giải quyết công việc, trong ứng xử văn hóa với nhân dân.
Đang được nhân lên trong cuộc sống, khắc ghi trong lòng nhân dân.
Được các cấp ghi nhận và đánh giá cao.

Huyện Nghi Xuân được thực hiện thường xuyên liên tục nhằm nâng cao nhận thức, xây dựng bản lĩnh chính trị vững vàng.
Đẩy lùi sự suy thoái về đạo đức, lối sống.
Từ đó giúp mỗi cán bộ chiến sĩ ứng xử trong công tác sinh hoạt hàng ngày.
Để hướng tới mục tiêu phục vụ nhân dân ngày một tốt hơn.
Xây dựng văn hóa ứng xử trong lực lượng công an là nhằm nâng cao nhận thức.
Cho cán bộ chiến sĩ về phong cách làm việc, bản lĩnh chính trị, nhân văn.
Trong thực hiện nhiệm vụ, đẩy lùi các cái suy thoái về đạo đức lối sống.
Qua đó để góp phần cho cán bộ chiến sĩ là vận dụng ứng xử trong công tác và cuộc sống.
Để phục vụ cho nhân dân ngày càng tốt hơn, nâng cao hình ảnh tốt đẹp.
Của lực lượng công an trong lòng nhân dân.
Đảng bộ Công an là một trong những đảng bộ đạt được nhiều cái kết quả.
Trong việc học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Trong đó nổi bật thì hàng năm thì Đảng bộ đã tổ chức.
Học tập các chuyên đề nghiêm túc, có hiệu quả.
Và đồng thời Đảng bộ đã đề ra được các cái chuẩn mực riêng của đơn vị.
Trong đó có nhấn mạnh về việc xây dựng.

hẹn gặp lại
Tổ chức.
hẹn gặp lại